Thưa quý vị, chỉ trong vòng hơn một tháng qua, Trung Quốc liên tiếp có những hành động vi phạm luật pháp quốc tế ở Biển Đông.
Từ tuyên bố thiết lập các khu vực hành chính trái phép tại quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa của Việt Nam.
Đâm chìm tàu cá của ngư dân đang hoạt động hợp pháp.
Hay mới đây nhất là ngang nhiên tuyên bố vùng cấm đánh bắt cá ở khu vực, ngăn cản quyền lợi chính đáng của quốc gia ven biển.
Ở thời điểm cả thế giới đang tập trung các nỗ lực ứng phó với đại dịch COVID-19.
Mà trong đó ít nhất có một phần lỗi của chính Trung Quốc.
Những động thái này của Bắc Kinh chắc chắn là nước cờ sai lầm.
Có thể dẫn đến phản ứng ngày càng mạnh mẽ hơn của các nước trong khu vực và quốc tế.
Gần đây, Trung Quốc liên tiếp có những hành động khiêu khích tại Biển Đông.
Như việc thành lập hai cơ quan hành chính trực thuộc cái gọi là thành phố Tam Sa.
Để quản lý trái phép quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa của Việt Nam.
Bắc Kinh còn ngang nhiên công bố cái gọi là danh xưng tiêu chuẩn cho 80 thực thể địa lý dưới đáy biển ở Biển Đông.
Trong đó có cả những bãi cạn nằm sâu trong vùng đặc quyền kinh tế của Việt Nam.
Tàu hải cảnh Trung Quốc hôm 2 tháng 4 cũng đã đánh chìm một tàu cá của Việt Nam.
Đang hoạt động hợp pháp tại vùng biển thuộc quần đảo Hoàng Sa của Việt Nam.
Mới đây, nước này tiếp tục đơn phương áp đặt lệnh cấm đánh bắt cá trên Biển Đông.
Từ ngày 1 tháng 5 đến ngày 16 tháng 8.
Theo giới phân tích, những động thái mới của Trung Quốc thực tế là một phần trong chiến lược quen thuộc của nước này.
Nhằm áp đặt yêu sách chủ quyền phi lý ở khu vực, bất chấp đã bị cộng đồng quốc tế nhiều lần bác bỏ.
Trung Quốc có những kế hoạch dài.
Hạn trong việc chậm rãi, dần dần tăng cường sức ảnh hưởng ở Biển Đông.
Và sẽ không tự kiềm chế trước bất kỳ cơ hội nào để đạt được mục tiêu đó.
Tuy nhiên, nếu tiếp tục gây sức ép, mong các nước chấp nhận sự đã rồi.
Vẫn còn đó những lằn ranh đỏ Bắc Kinh không thể vượt qua.
Chủ quyền và đã xác lập chủ quyền ở trên quần đảo Hoàng Sa, Trường Sa từ rất nhiều thế hệ, và chúng ta có đủ tài liệu, có đủ chứng cứ lịch sử để khẳng định cái chủ quyền đó.
Cho nên tất cả những hoạt động của Trung Quốc đều đi ngược lại với cái thực tiễn lịch sử.
Thống nhất giữa lãnh đạo cấp cao hai đảng và hai nhà nước.
Đi ngược lại thỏa thuận trong DOC và đặc biệt là vi phạm cái luật biển của Liên Hợp Quốc.
Và cái phán quyết của tòa trọng tài quốc tế về cái đường lưỡi bò.
Những hành động có tính chất hệ thống.
Liên tục và vi phạm cái chủ quyền của Việt Nam thì rõ ràng là những điều chúng ta không thể chấp nhận được.
Và đây chính là những hành động cần phải được lên án và cần phải có một thái độ rất là dứt khoát và rõ ràng.
Với những hành động đơn phương lấn biển, thay đổi nguyên trạng các đảo, tăng cường hiện diện quân sự.
Trung Quốc đã cho thấy nước này sẽ không từ bỏ các yêu sách chủ quyền phi lý trên Biển Đông.
Kể cả khi có hay không có đại dịch COVID-19.
Thế nhưng trong bối cảnh thế giới đang phải.
Gồng mình tập trung nguồn lực ứng phó với dịch bệnh, cách hành xử bắt nạt, thiếu trách nhiệm của Bắc Kinh.
Đã và đang vấp phải sự phản ứng mạnh mẽ của cộng đồng thế giới.
Từ chính phủ các nước đến các chuyên gia và học giả quốc tế.
Là quốc gia có lợi ích lâu dài trong tự do hàng hải và hàng không trên Biển Đông.
Bộ trưởng Quốc phòng Mỹ Mark Esper ngày 5 tháng 5 đã cáo buộc Trung Quốc hành xử thiếu thận trọng.
Trong lúc cả thế giới đang tập trung nỗ lực chống dịch COVID-19.
Lầu Năm Góc nhấn mạnh Mỹ sẽ tiếp tục thực hiện các hoạt động tuần tra.
Tự do hàng hải theo đúng luật pháp quốc tế ở khu vực.
Hồi tháng trước, các tàu chiến của Mỹ và Australia cũng đã có cuộc diễn tập.
Được cho là gần khu vực tàu khảo sát Hải Dương 8 của Trung Quốc.
Hoạt động gần một tàu khoan thăm dò của công ty dầu khí Malaysia Petronas.
Trong khi Trung Quốc lợi dụng tình hình dịch bệnh đẩy mạnh các hoạt động quân sự.
Để gây áp lực lên các nước láng giềng, thì việc phối hợp giữa Hải quân Australia và Mỹ.
Thể hiện cam kết của cả hai trong việc duy trì tự do hàng hải, hàng không.
Củng cố sự ổn định trong khu vực.
Trong cuộc họp trực tuyến với các bộ trưởng ngoại giao ASEAN hôm 23 tháng 4.
Ngoại trưởng Mỹ Mike Pompeo cũng chỉ trích các hành động của Bắc Kinh là gây sức ép.
Với các nước láng giềng, làm bất ổn và đe dọa đến an ninh năng lượng khu vực.
Đồng thời kêu gọi các nước hãy hành động.
Điều quan trọng hiện nay là cần nêu bật việc Trung Quốc lợi dụng thời điểm.
Các nước đang tập trung chống lại cuộc khủng hoảng COVID-19.
Để tiếp tục những hành vi khiêu khích của mình.
Mỹ cực lực phản đối hành.
Bắt nạt của Trung Quốc.
Và chúng tôi hy vọng các quốc gia khác cũng sẽ yêu cầu họ phải thừa nhận trách nhiệm.
Malaysia và Indonesia vừa qua cũng bày tỏ lo ngại về những diễn biến trên Biển Đông.
Nhấn mạnh tất cả các bên liên quan.
Cần tăng cường nỗ lực xây dựng, duy trì và nâng cao sự tin tưởng lẫn nhau.
Giải quyết hòa bình mọi vấn đề trên cơ sở luật pháp quốc tế.
Bao gồm Công ước Liên Hợp Quốc về luật biển UNCLOS năm 1982.
Trước hàng loạt tuyên bố chính trị và biện pháp hành chính sai trái.
Trên Biển Đông của Trung Quốc những ngày qua.
Bộ Ngoại giao Việt Nam đã liên tục đưa ra các tuyên bố khẳng định chủ quyền của nước ta.
Đối với hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa.
Khẳng định sẵn sàng giải quyết tranh chấp với các quốc gia liên quan.
Thông qua đàm phán cũng như các biện pháp hòa bình khác dựa trên luật pháp quốc tế.
Việt Nam cũng đã gửi lên Liên Hợp Quốc hàng loạt công hàm.
Chỉ rõ sự phi pháp, phản đối yêu sách chủ quyền vô lý của Trung Quốc.
Điều này cho thấy sự quyết liệt và công khai của Việt Nam trên trường quốc tế.
Trong vấn đề giải quyết tranh chấp ở Biển Đông.
Theo các chuyên gia, để những nỗ lực và kiên trì trong đấu tranh ngoại giao đạt được thành công.
Việt Nam cần tiếp tục tranh thủ sự ủng hộ của quốc tế.
Đặc biệt là các nước ASEAN và các nước lớn chia sẻ lợi ích tự do hàng hải ở khu vực.
Trong vai trò Chủ tịch ASEAN năm 2020.
Việt Nam cũng đang có lợi thế để thúc đẩy sự đoàn kết nội khối.
Tạo thuận lợi sớm hoàn thành đàm phán xây dựng Bộ Quy tắc ứng xử ở Biển Đông COC.
Với những quy định ràng buộc về mặt pháp lý.
Với mỗi bên tham gia. Đầu tiên là chúng ta vẫn phải tiếp tục nâng cao cái nhận thức cho toàn đảng, toàn dân, thông tin cho thế giới, dư luận quốc tế thấy rõ. Và